Tại Hà Nội, ba khu công nghệ cao quốc gia đã phối hợp hành động để thúc đẩy liêm chính trong kinh doanh.
Khởi đầu bằng việc tổ chức hội thảo chia sẻ kinh nghiệm, hành động tập thể tăng cường liêm chính trong kinh doanh.
Cải thiện môi trường đầu tư công khai, minh bạch.
Tại hội thảo, đại diện của ba khu công nghệ cao là thành phố Hồ Chí Minh, Hòa Lạc và Đà Nẵng đã cùng trao đổi kinh nghiệm.
Thực hiện hành động tập thể tại khu công nghiệp tp Hcm, đồng thời thảo luận cách thức, lộ trình.
Để nhân rộng mô hình tại khu công nghiệp Hòa Lạc và Đà Nẵng.
Đại diện của Bộ Khoa học và Công nghệ cho biết, hiện nay các doanh nghiệp Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Trong nỗ lực kinh doanh liêm chính.
Việt Nam đã có khuôn khổ pháp luật tương đối toàn diện về minh bạch và phòng chống tham nhũng.
Nhưng công tác đánh giá thực thi pháp luật cho thấy hiệu quả đạt được chưa cao.
Chưa tạo được niềm tin để cộng đồng doanh nghiệp tham gia vào công tác phòng chống tham nhũng.
Và thực hành liêm chính trong kinh doanh.
Các khu công nghiệp hy vọng thông qua các chương trình hành động tập thể như mô hình tại khu công nghệ cao tp hcm.
Doanh nghiệp có thể chủ động liên kết chặt chẽ với nhau, hợp tác với các cơ quan nhà nước.
Để biến cam kết minh bạch, liêm chính thành hành động, giải pháp phòng chống tham nhũng cụ thể.